Doanh nghiệp Việt Nam vươn tới chuẩn mực toàn cầu là chủ đề của Diễn đàn Doanh nhân Việt Nam 2016 mới được tổ chức sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động nhằm hướng tới dịp kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Tại diễn đàn, các đại biểu đã khẳng định doanh nghiệp, doanh nhân Việt Nam có một vai trò và vị trí vô cùng quan trọng trong tiến trình phát triển của đất nước.
Trong thời gian qua, các doanh nhân, doanh nghiệp của Việt Nam đã có những bước phát triển vượt bậc, góp phần mang lại sức sống cho nền kinh tế Việt Nam, tạo công ăn việc làm, phát triển cộng đồng và xây dựng nền kinh tế đất nước.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đã trao đổi thẳng thắn và thảo luận về các vấn đề như làm thế nào để khởi nghiệp sáng tạo và khởi nghiệp trong doanh nghiệp.
Các cách khai thác và tiếp cận dữ liệu khách hàng trong thời đại công nghệ số, các phương pháp tăng cường khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam thông qua các hoạt động M&A.